Thưa quý vị, trong đêm nay và sáng ngày mai, đới gió đông vẫn còn hoạt động.
Không khí lạnh thì vẫn tiếp tục dồn xuống, vì thế ở các tỉnh miền Bắc vẫn còn có mưa rải rác.
Cục bộ ở Sơn La và Hòa Bình vẫn còn có những điểm mưa vừa.
Nhiệt độ thì tiếp tục thấp từ 17 đến 19 độ.
Đến trưa và chiều mai, mưa ở miền Bắc sẽ giảm dần, trời khô ráo hơn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 23 cho đến 25 độ.
Trời chuyển từ rét sang lạnh.
Mưa cũng đang có xu hướng giảm ở các tỉnh miền Trung.
Đêm nay và sáng ngày mai, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn còn có mưa nhưng ở mức giải rác.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh là ba tỉnh có mưa nhiều nơi.
Nền nhiệt đêm ở các tỉnh này cũng thấp, phổ biến là từ 18 cho đến 21 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Sang ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mưa giảm còn vài nơi.
Nền nhiệt tăng lên mức từ 24 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, đêm có mưa vài nơi.
Ngày trời nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ 28 cho đến 31 độ.
Chịu ảnh hưởng của hiện tượng triều cường được đánh giá là cao nhất trong năm.
Dự báo đỉnh chiều cao nhất trong đợt này tại các trạm vùng hạ lưu.
Sông Đồng Nai Sài Gòn xuất hiện vào ngày 16 đến ngày 17 tháng 11.
Tại trạm Phú An và Nhà Bè ở mức 1,7 đến 1,75 m.
Cao hơn mức báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 mét.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều trong ngày từ 5 đến 7 giờ.
Và từ 17 đến 19 giờ.
Tại trạm Biên Hòa lên mức xấp xỉ báo động 2.
Còn tại trạm Thủ Dầu 1 cao hơn mức báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 m.
Mực nước trên hệ thống kênh rạch thành phố Hồ Chí Minh còn duy trì ở mức cao.
Trên mức báo động 2 đến ngày 19 tháng 11, sau đó sẽ xuống nhanh.
Và lúc đó tình trạng ngập úng mới giảm dần.
Trong đêm nay và ngày mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất về đêm ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 19 đến 22 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ là từ 23 cho đến 26 độ.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ là từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, không khí lạnh vẫn bao trùm hầu khắp Biển Đông.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông bắc cường độ cấp 6.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Và cả hai khu vực đều ít mưa nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.